Phút ngày 29 tháng 5, từ phòng trọ tầng 2 ở khu đô thị nằm trên xã Minh Quang, huyện Vũ Thư, bé Trần Gia Huy 5 tuổi được bà ngoại đánh thức dậy đi học thôi con.
Hơn 3 năm trước, sau khi mẹ sang Đài Loan làm việc, Sa Huy ở với bà ngoại Đinh Thị Hằng, 63 tuổi, trong phòng trọ rộng khoảng 15 m2.
Thi thoảng, em về với cậu và ông ngoại ở xã Dũng Nghĩa, cách phòng trọ khoảng 7 km.
Năm 3 tuổi, Gia Huy đi học trường mầm non Hồng Nhung cơ sở 2 ở khu tái định cư xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Do nhà trọ cách trường 5 km, gia đình bé đăng ký dịch vụ xe đưa đón, chi phí mỗi tháng là 3,3 triệu đồng gồm tiền học, tiền ăn và tiền xe.
Trong số trẻ đi xe tuyến, Gia Huy là nhà xa nhất, thế nên điểm đón bé cũng là điểm đầu của chuyến hành trình đón trẻ mỗi ngày.
Sa Huy sau khi được đánh thức đã dậy làm vệ sinh cá nhân, mặc quần sóc xanh đen, áo phông vàng đường.
Phục vì trường tổ chức tổng kết năm học.
Bé uống hết hộp sữa và đút thêm hộp nữa vào ba lô để lên lớp uống lúc giữa buổi.
Bà Hằng kể thêm rằng, lúc 6 giờ 13, còn gọi cho cô giáo chủ nhiệm nhờ cho Huy vào học lớp cờ vua và tiếng Anh, hết bao nhiêu gia đình sẽ gửi.
Hai bà cháu đi bộ tới ngã tư cách phòng trọ khoảng 100 mét để đón xe.
Giờ 20 phút, xe 29 chỗ màu mận chín, kính màu đen tới nơi. Bé trai cao chừng 1 mét, nặng 20 kg, bước ba bậc lên xe.
Bà Hằng kể, lúc đó chỉ có tài xế và cô đưa đón. Như mọi ngày, Gia Huy ngồi sau ghế lái, cất tiếng con chào bà trước khi xe lao đi.
Xe 29 chỗ di chuyển khoảng 40 phút, đón thêm 9 trẻ thì tới trường mầm non Hồng Nhung ở xã Phú Xuân.
Tài xế mở cửa cho học sinh và cô giáo tự đi vào lớp, sau đó lái xe đỗ sát cổng trường rồi ra về.
Tại lớp học, cô phụ trách chụp ảnh điểm danh học sinh gửi lên phần mềm của trường để theo dõi.
thì phát hiện vắng Gia Huy, thế nhưng không báo cho gia đình.
Theo Công an thành phố Thái Bình. Sau khi tiễn cháu đi học, bà Hằng mang đồ ra quán bán chè gần khu trọ.
Mọi khi bà vẫn hay kiểm tra camera xem ở lớp cháu làm gì, thế nhưng hôm qua trường tổ chức lễ tổng kết ngoài sân nên không xem được.
Nhà trường thông báo buổi học chiều kéo dài thêm khoảng một tiếng, phụ huynh chủ động đón con em, thế nên bà giao con trai tới đón Gia Huy.
7 giờ tới trường không thấy cháu đâu, người cậu hỏi cô giáo, gọi điện hỏi bà Hằng.
Nhận điện thoại chất vấn đã bản giao sáng nay.
Cô phụ trách đưa đón đã liên hệ với các giáo viên.
Hai cô đứng lớp vội chạy ra xe 29 chỗ đậu ở cổng trường.
Từ sáng đến chiều, chiếc xe vẫn ở đó, giữa trời nắng nóng 35 độ C.
Cửa xe khóa chặt, hai cô giáo gọi cho tài xế, quản lý nhà trường tìm chìa khóa mở cửa.
Thế nhưng tài xế không ở đó nên họ phải phá cửa xe.
Gần 18 giờ, thấy hai cô giáo đang loay hoay cậy cửa xe.
Anh Nguyễn Ngọc Thái, 37 tuổi, một phụ huynh học sinh nhìn qua kính đen vào trong không thấy gì nên hỏi.
Cô bỏ quên học sinh hay sao mà cậy cửa?
Cả hai cô gật đầu. Đạp.
Bốn đến năm lần vào cửa xe nhưng không có kết quả.
Anh Thái nắm tay cửa kéo hết sức, tạo khoảng không bên dưới đủ cho một cô chui vào.
Vừa vào trong, cô giáo đã hô thất thanh.
Thôi chết mất học sinh rồi.
Anh Thái nhớ lại, cửa xe sau đó được một đến hai người khác kéo rộng ra để cô giáo bế Gia Huy ra ngoài.
Bé được tìm thấy ở khu vực cabin gần ghế lái.
Lúc đó bé đã bất tỉnh, người tím tái.
Miệng sùi bọt, cắt đầu ngón tay dỉ máu.
Hiệu trưởng, bảo vệ và người cậu đã bế bé đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình, cách trường khoảng 4 km.
Tuy nhiên, Gia Huy đã tử vong trước khi vào viện.
Theo nhận định ban đầu, bé ở trong xe 11 tiếng, dưới trời nắng nóng, dạ dày không có thức ăn, thế nên bị suy kiệt, suy hô hấp.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thái Bình cho biết, Hồng Nhung 2 là cơ sở giáo dục tư thục.
Thành lập năm 2012, có 12 lớp với 272 trẻ.
Phụ trách lớp của Gia Huy là cô Đoàn Thị Nhâm, 26 tuổi, tốt nghiệp cao đẳng sư phạm mầm non.
Cô Nguyễn Thị Phượng, 58 tuổi, trình độ đại học sư phạm mầm non.
Nhân viên đưa đón là cô Phương Quỳnh Anh, 38 tuổi, trình độ trung cấp dược.
Do người lái xe chính xin nghỉ phép một tuần, tài xế Nguyễn Văn Lâm nhận nhiệm vụ đưa đón học sinh từ ngày 22 tháng 5.
Ô tô 29 chỗ do nhà trường ký hợp đồng với đơn vị cung cấp dịch vụ.
Ông Nguyễn Khắc Thận, Chủ tịch tỉnh Thái Bình, tối qua đã yêu cầu công an tỉnh khẩn trương xác định nguyên nhân cháu bé tử vong.
Làm rõ trách nhiệm của nhà trường, chấn chỉnh hoạt động đưa đón, quản lý trẻ ở các cơ sở mầm non trên địa bàn.
Công an đã khởi tố vụ án vô ý làm chết người và sẽ xem xét tội thiếu trách nhiệm để làm rõ những người liên quan tới cái chết của bé trai.
Đêm qua, ông ngoại gọi điện cho mẹ Gia Huy ở Đài Loan thông báo sự việc.
Người mẹ đang thu xếp về nước nhìn mặt con trai lần cuối.
Còn bà Hằng, sáng nay khi ngồi ngoài phòng lạnh chứa thi thể cháu, bà vừa khóc vừa lần xem từng tấm ảnh của cháu trên điện thoại.
Chăm sóc, nuôi nấng Gia Huy từ nhỏ, bà nhớ từng điệu bộ của đứa cháu thông minh, lém lỉnh và tình cảm.
Hàng ngày, bé hay hỏi, bà ơi hôm nay ăn gì, hoặc gợi ý bà các món gà hầm canh bí.
Ôm theo túi đồ từ phòng trọ tới nhà tang lễ, bà muốn cháu được thay quần áo mới trước khi đi xa mãi mãi.
Theo đó mới đây, đại diện Ủy ban Nhân dân xã Dũng Nghĩa, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình cho biết.
Sau khi nghe thông tin về sự việc, chính quyền địa phương rất đau xót và đã cử cán bộ xã đến thăm hỏi, động viên gia đình.
Theo vị đại diện xã Dũng Nghĩa, hoàn cảnh gia đình cháu Huy tương đối khó khăn.
Mẹ cháu không lấy chồng, thế nên sau khi đi lao động nước ngoài, đã gửi cháu cho bà ngoại và hai người cậu chăm sóc.
Từ năm 2021 cho tới nay, cháu Huy ở cùng bà ngoại và hai cậu tại một căn nhà đi thuê.
Thông tin, trước đây, bà ngoại của cháu Huy có nhà ở xã Dũng Nghĩa, thế nhưng sau khi ly hôn chồng.
Thì bà dọn ra ở trọ cùng cô con gái là mẹ cháu Huy và hai cậu con trai.
Năm 2021, mẹ cháu đi Đài Loan Trung Quốc lao động, để lại cháu Huy cho bà ngoại và hai cậu chăm sóc.
Cũng theo vị này, sáng nay cơ quan chức năng thành phố Thái Bình đã khám nghiệm tử thi cháu Huy để làm rõ nguyên nhân dẫn tới tử vong.
Dự kiến đến 15 giờ chiều ngày 31 tháng 5, thi thể cháu Huy sẽ được đưa về gia đình để làm lễ mai táng theo phong tục của địa phương.
Như đã đưa tin trước đó, vào 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5.
Lái xe Nguyễn Văn Lâm và nhân viên đưa đón học sinh Phương Quỳnh Anh, sinh năm 1986, giáo viên trường mầm non Hồng Nhung 2.
Đón trẻ từ các gia đình đến trường, trong đó có bé Trần Gia Huy.
Người thân đến đón, thế nhưng không thấy Huy ở lớp mới báo cho nhà trường, tập trung tìm kiếm và phát hiện bé vẫn ở trên xe đưa đón.
Xe đỗ tại khuôn viên nhà trường.
Do lái xe không có mặt tại trường nên mọi người đã phải phá cửa xe để đưa cháu đi cấp cứu.
Khi được đưa tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình cấp cứu, bệnh viện xác định bé đã tử vong.
Sau chuyến bay dài từ Đài Loan, Trung Quốc về Việt Nam.
Người mẹ của bé 5 tuổi bị bỏ quên trên ô tô ở Thái Bình đã ngất lịm khi về tới nhà tang lễ gặp mặt con trai lần cuối.
Khoảng 16 h ngày 30 tháng 5, chị TTLP, mẹ của bé 5 tuổi bị bỏ quên trên ô tô ở Thái Bình.
Đã từ Đài Loan, Trung Quốc về tới nhà tang lễ thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình để gặp con trai lần cuối.
Về tới nhà tang lễ để nhìn mặt con lần cuối, chị P đau đớn tuyệt vọng gọi tên con lần cuối mà không thể cất nên lời.
Sau đó chị ngất xỉu, được người nhà đưa sang trạm y tế gần đó để sơ cứu chăm sóc.
Gục trên vai người thân bạn bè, nước mắt người mẹ không ngừng rơi cùng nỗi đau xé lòng.
Những tiếng nấc khóc thương của người thân vang vọng bên trong nhà tang lễ khiến ai nấy đều xót xa.
Được biết, suốt 3 năm qua, sau khi bố mẹ chia tay, mẹ bé Huy sang Đài Loan xuất khẩu lao động.
Bé Huy ở nhà với bà ngoại Đinh Thị Hằng.
Hai bà cháu thuê căn hộ nhỏ trên tầng 2 khu nhà tái định cư tại xã Minh Quang, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình để bà Hằng bán nước gần đó.
Trong mắt những người thân quen, bé Huy là cậu bé nhanh nhẹn, khỏe mạnh, thông minh, vâng lời người lớn.
Do hoàn cảnh, điều kiện công việc thế nên mẹ của Huy thường xuyên phải bay đi nước ngoài công tác vài tháng một lần, thi thoảng lại bay về và chơi với con.
Do nhà thuê cách trường mầm non Hồng Nhung cơ sở 2 khoảng 5 km nên bà Hằng đăng ký cho cháu tới trường bằng dịch vụ xe đưa đón.
Đến chiều thì gia đình bố trí đón cháu.
Chi phí tiền học, tiền ăn và tiền xe của bé Huy hết 3,3 triệu đồng một tháng, cũng là mức khá so với các trường mầm non khu vực.
Tuy nhiên, thương cháu vốn thiệt thòi xa bố mẹ từ sớm.
Thế nên bà Hằng luôn cố gắng dành những gì tốt nhất cho cháu. Tại nhà tang lễ thành phố Thái Bình, có rất đông người thân, bạn bè, phụ huynh trường mầm non Hồng Nhung có mặt chia buồn cùng gia đình.
Ai cũng thương xót cháu và thương cả mẹ cháu khi về gặp mặt con lần cuối lại trong tình trạng này.
Liên quan đến cái chết của bé 5 tuổi bị bỏ quên trên ô tô đưa đón của trường.
Tối ngày 29 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình ra quyết định khởi tố vụ án vô ý làm chết người, quy định tại điều 128 Bộ luật hình sự.
Để điều tra làm rõ vụ án.
Chiều ngày 30 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Phương Quỳnh Anh.
Sinh năm 1986, thôn Phúc Hạ, xã Vũ Phúc, thành phố Thái Bình, về tội vô ý làm chết người, quy định tại Điều 128 Bộ Luật Hình sự.
Hiện lãnh đạo Công an tỉnh Thái Bình đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Thái Bình tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
điều tra làm sỡ vụ án quy định tại điều một trăm hai mươi tám bộ luật hình sự